Còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị và các đồng chí, ngày 4 tháng 8, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã ký quyết định số 1417 QD CTN.
Truy tặng huân chương chiến công hạng nhì cho Đại úy Phan Tấn Tài, cán bộ đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an quận 6, Công an thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Công an.
Đã lập chiến công xuất sắc trong chiến đấu, phục vụ chiến đấu, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Trước đó, được sự đồng ý của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định truy thăng cấp bậc hàm từ thượng úy lên đại úy đối với đồng chí Phan Tấn Tài.
Cùng ngày, tại lễ truy điệu và đưa tang của Thượng úy Phan Tấn Tài được tổ chức tại nhà riêng, thay mặt Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an thành phố Hồ Chí Minh, Thiếu tướng Lê Hồng Nam.
Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh đã chia buồn và động viên gia đình Thượng úy Phan Tấn Tài cố gắng vượt qua mất mát đau thương.
Cũng tại buổi lễ truy điệu, thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thiếu tướng Lê Hồng Nam trao huân chương chiến công hạng nhì và quyết định thăng cấp bậc hàm.
Nâng bậc lương sĩ quan nghiệp vụ từ thượng úy lên đại úy cho thượng úy Phan Tấn Tài đến gia đình đồng chí Tài.
Trước đó, tối ngày 2 tháng 8, Hứa Hán Võ được yêu cầu xuất trình giấy tờ khi đi qua chốt kiểm dịch, phát hiện nghi vấn đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Tổ tuần tra yêu cầu Võ về trụ sở công an để lập biên bản. Trên đường đi, đối tượng không chấp hành, phóng xe bỏ chạy.
Trong quá trình truy đuổi, Võ có dấu hiệu ép xe của chiến sĩ công an Phan Tấn Tài, khiến xe của anh lao lên vỉa hè và đập vào tường nhà dân.
Anh bị thương nặng và tử vong tại bệnh viện. Võ sau đó đã đến cơ quan công an trình diện. Qua kiểm tra, Võ dương tính với chất ma túy.